Ông Josep Borrell, đại diện cấp cao Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại.
Đã đưa ra lời giải thích vì sao ông phản đối việc tước tư cách thành viên nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20 của Nga.
Ông Borrell cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì các nền tảng quốc tế.
Nơi các quốc gia không đồng quan điểm có thể chia sẻ ý kiến.
Ông Borrell miêu tả hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao nhóm G20 tổ chức tại Ấn Độ trong 2 ngày.
mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 3 vừa qua là một bước cải thiện đáng kể so với hội nghị thượng đỉnh G20.
Tổ chức tại Bali, Indonesia vào giữa tháng 11 năm 2022.
Trước đó, hồi tháng 11 năm 2022, ông Borrell miêu tả cuộc xung đột giữa Kiev và Moscow là một trận chiến địa chính trị.
Nhà ngoại giao này lập luận Bruxelles nên hướng tới cô lập Nga trên trường quốc tế và buộc nước này phải chịu trách nhiệm.
Bình luận về các vấn đề của trưởng đoàn ngoại giao EU vào thời điểm đó.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria.
Zakharova cho rằng những nỗ lực kêu gọi đó là vô vọng.